Theo Bộ Y tế, đến nay đã có 1,26 triệu F0 tại nước ta được điều trị khỏi bệnh.
Cả nước có một địa phương không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày là Bắc Cạn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế đã yêu cầu ngành y tế thành phố, các lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ Tết dương lịch.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 vào tối ngày hôm qua, 28 tháng 12.
Tỉnh Bắc Ninh quyết định tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống.
Cà phê tại chỗ vào tất cả thời gian trong ngày, chỉ cho phép bán hàng mang về.
Không tổ chức các sự kiện tụ tập đông người như liên hoan tất niên.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 cho đến hết ngày 12 tháng 1 năm 2022.
Tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu người dân không ra ngoài từ 22 h ngày hôm trước.
Đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, trừ các trường hợp thực hiện công vụ.
Đưa người đi cấp cứu, đi làm.